Cuộc tập trận quốc tế quy mô lớn của NATO mang tên Cơn bão mùa xuân 2015.
Với sự tham dự của gần 9.000 binh lính đã bắt đầu hôm thứ Hai ở Estonia.
Theo Bộ Tổng chỉ huy lực lượng quốc phòng nước Cộng hòa Estonia.
Gần 2.300 binh sĩ nước ngoài từ 13 quốc gia sẽ tham gia cuộc tập trận quy mô lớn của NATO.
cùng với quân đội Estonia.
Tổng cộng trong cuộc tập trận tổ chức từ ngày 8 tới ngày 26 tháng 5 năm nay.
Sẽ có gần 9.000 binh sĩ tham gia.
Cuộc tập trận của khối đồng minh NATO sẽ diễn ra tại khu vực đông bắc Estonia, gần biên giới với Nga.
Cuộc diễn tập sẽ có sự tham dự của hơn 800 binh lính Anh đồn trú tại Estonia.
Trong thành phần tiểu đoàn quốc tế của NATO, cũng như 300 lính Pháp từ thành phần của tiểu đoàn này.